Liên quan đến vụ cháy gây ra 168 ha rừng trồng tại Phú Yên, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên ngày 16 tháng 12 xác nhận đã tống đạt cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Văn Ngọc, trú tại xã Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo cơ quan điều tra, khoảng 4 giờ sáng ngày 27 tháng 6 năm 2019, ông Ngọc vào rừng cây bạch đàn vừa mới khai thác của gia đình ở khu vực Đồng Lớn, thuộc tiểu khu V96, thôn Lương Phước, xã Hòa Phú, huyện Tây Hòa để thu dọn và gom cành lá rồi châm lửa đốt.
Đến khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, gặp gió thổi mạnh làm đám cháy bùng phát. Dập lửa bất thành, ông Ngọc điện thoại cho chủ những khu rừng cây keo lai, bạch đàn kề bên đến hiện trường phối hợp chữa cháy, nhưng lúc này đám cháy đã lan nhanh ra diện rộng.
Hậu quả vụ cháy đã thiêu rụi gần 168 hectare rừng trồng của nhiều người dân, gây thiệt hại hơn 3,2 tỷ đồng.